Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ ông Feng Yong, quốc tịch Trung Quốc.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh ở xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu.
Sau vụ nổ lò hơi đã khiến cho 6 người tử vong để phục vụ công tác điều tra.
Công ty gỗ Bình Minh hoạt động trong lĩnh vực gia công chế biến đồ gỗ gia dụng.
Vào sáng ngày 1 tháng 5, dù là ngày quốc tế lao động nhưng do đơn hàng gấp nên công ty vẫn thông báo.
Đến những công nhân có nhu cầu đi làm ngày nghỉ lễ sẽ được trả thêm một phần lương.
Công ty này có 200 công nhân và sáng ngày 1 tháng 5 chỉ có 42 công nhân đi làm việc.
Trong lúc mới vào làm ca sáng thì bất ngờ xảy ra vụ nổ lò hơi đặt sát vách xưởng bán thành phẩm của công ty.
Ngay sau khi vụ nổ, cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai và huyện Vĩnh Cửu đã tập trung cho công tác cứu nạn cứu hộ.
Và cấp cứu các nạn nhân bị thương, đồng thời tiến hành điều tra xác minh vụ nổ.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lĩ Văn Vũ, chú tại huyện Phú Lương, Thái Nguyên về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Đầu tháng 1 năm nay, Vũ lên mạng xã hội mua súng côn ổ xoay và 8 viên đạn.
Sau đó mang về bắn thử hai viên đạn tại khu vực xã Mỹ Lương, huyện Yên Lập, Phú Thọ.
Ngày 15 tháng 1, trong quá trình bị truy bắt về hành vi trốn thi hành án phạt tù của Tòa án Nhân dân huyện Phú Lương.
Đối tượng Vũ đã dùng khẩu súng trên bắn một phát để cản trở lực lượng công an.
Sau đó trốn vào vùng đồi núi huyện Yên Lập.
Tiến hành truy bắt trong tối ngày 15 tháng 1, công an đã bắt được Vũ.
Qua đấu tranh làm rõ, công an xác định Lý Văn Vũ chính là thủ phạm gây ra hàng chục vụ trộm cắp.
Trên địa bàn tỉnh Phú Thọ và tỉnh Yên Bái.
Khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy, Hờ A Súa đã bị bắt quả tang.
Tại khu vực bản Kết Hay, xã Phiêng Pằn, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 10.996 viên ma túy tổng hợp có tổng khối lượng là 962,70 gram.
Cùng với một số vật chứng có liên quan khác, tại cơ quan công an, đối tượng Hờ A Súa khai nhận.
Bản thân do hám lợi đã sang bên kia biên giới móc nối với đối tượng người Lào.
mua ma túy rồi vận chuyển chế
Rồi vận chuyển về Việt Nam bán kiếm lời. Khi đang trên đường vận chuyển thì bị phát hiện.
Để qua mắt lực lượng chức năng, Súa đã cho số ma túy trên vào can nhựa để ngụy trang.
Vào chiều ngày 2 tháng 5, Công an phường 6 thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre nhận được tin báo.
Của nhân dân về việc có một đối tượng đang cầm súng bắn loạn xạ tại khu vực vòng xoay phường 6.
Khu phố Bình Khởi gây náo loạn an ninh trật tự.
Công an phường.
Nhanh chóng đến hiện trường kịp thời khống chế đối tượng, đưa về trụ sở công an để làm việc.
Tại đây đối tượng khai là Lê Minh Tuấn sinh năm 1982, ngụ tại xã Tân Thạch, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Qua làm việc, Tuấn thừa nhận vào chiều cùng ngày, bản thân mang theo ma túy dạng ketamin.
Đến thuê phòng tại một quán karaoke thuộc phường 6 để lén lút sử dụng.
Sau đó, đối tượng đã đến vòng xoay phường 6 lấy súng ngắn cao su dạng công cụ hỗ trợ mang theo trong người.
Bắn liên tiếp 7 viên đạn lên trời để hù dọa người đi đường.
Khẩu súng trên bản thân mua trên mạng xã hội.
Qua test ma túy nhanh đối với Tuấn cho kết quả dương tính. Hiện công an phường 6 đang phối hợp với các đơn vị liên quan.
Điều tra xử lý Lê Minh Tuấn theo quy định.
Công an quận 7 tp hcm đang phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và các đội nghiệp vụ công an thành phố.
Vừa truy xét bắt giữ đối tượng Đỗ Trọng Thắng sinh năm 1979.
ngụ tại quận 8 về hành vi cướp tài sản.
Trước đó phát hiện một người phụ nữ đang đậu xe ô tô tại một bãi đất trống trên đường Nguyễn Khắc Viện, quận 7.
Đối tượng Đỗ Trọng Thắng đã dùng dao uy hiếp buộc người phụ nữ này phải đưa 100 triệu đồng.
Do không có đủ tiền, nạn nhân đã chuyển cho Thắng 10 triệu đồng vào tài khoản.
Nhận tiền xong thì Thắng xuống xe và bỏ đi.
Nhận được tin báo về vụ việc, đội cảnh sát hình sự công an quận 7 phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố.
Và các đội nghiệp vụ đã truy xét bắt giữ.
Đỗ Trọng Thắng là đối tượng gây ra vụ cướp tài sản nói trên.
Qua vụ việc này, cơ quan công an khuyến cáo người dân luôn nâng cao ý thức cảnh giác.
Tự bảo vệ tài sản của mình, hạn chế đi một mình trong đêm và không nên đến những nơi vắng và tối.
Thưa quý vị, trong 5 ngày nghỉ lễ vừa qua, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Cơ bản được đảm bảo ổn định, không để xảy ra đột xuất bất ngờ và vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Có được kết quả này.
Là nhờ sự chủ động xây dựng và triển khai đồng bộ các biện pháp, phương án, kế hoạch đảm bảo an ninh, trật tự của lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi.
Những ngày qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Quảng Ngãi đẩy mạnh tuyên truyền tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường.
Đẩy mạnh tuần tra xử lý vi phạm nồng độ cồn, qua đó kịp thời phát hiện xử lý hàng chục trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Vào đêm, Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Quảng Ngãi tỏa ra mọi nẻo đường của thành phố để làm nhiệm vụ tuần tra.
Đảm bảo an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông.
Nhờ đó kịp thời phát hiện, bắt giữ, xử lý nhiều đối tượng thanh thiếu niên vi phạm giao thông, điều khiển xe lạng lách đánh võng và các vi phạm pháp luật khác. Đợt lễ này.

Dịp nghỉ lễ, công an các huyện, thị xã, thành phố chủ động triển khai các phương án kế hoạch bảo đảm an ninh trật tự, giữ gìn trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Phòng chống cháy nổ trên địa bàn, nhất là các tuyến địa bàn trọng điểm, nơi tập trung đông người và diễn ra các hoạt động văn hóa vui chơi giải trí, tham quan nghỉ dưỡng.
Tập trung là gần như 100% số trên các tuyến, trong đó là tuyến đường dẫn lên cao tốc, các tuyến quốc lộ để mà đảm bảo cho việc giao thông đi lại được thông suốt an toàn.
Công an Quảng Ngãi nâng cao hiệu quả công tác nắm địa bàn, nắm hộ, nắm người, quản lý đối tượng và giải quyết các vấn đề an ninh trật tự ngay tại cơ sở.
Thường xuyên tuần tra kiểm soát, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng, kiềm chế, làm giảm vi phạm và tai nạn giao thông.
Không để ùn tắc giao thông kéo dài, đua xe trái phép, xử lý nghiêm các vi phạm về nồng độ cồn, tốc độ.
Tại các điểm hoạt động du lịch, vui chơi giải trí và các đầu mối giao thông trọng điểm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát.
Lãng phí xảy ra tại dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường.
Chủ trì phối hợp với các sở ngành có liên quan ra soát, cung cấp thông tin, tài liệu và tạm dừng giao dịch.
Không cho chuyển nhượng, mua bán, cho, tặng, cầm cố hay thế chấp đối với tài sản gồm bất động sản, cổ phần, cổ phiếu của 12 cá nhân.
Đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận gửi hồ sơ tài liệu liên quan 12 cá nhân và có đóng dấu xác nhận.
Thống kê chi tiết về Bộ Công an trước ngày chín tháng 5.
Và trong 12 cá nhân này thì có ông Lê Tiến Phương là cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Ông Nguyễn Văn Phong, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Cựu Phó Giám đốc Sở Tài chính Bình Thuận, Thường trực Hội đồng Thẩm định giá đất tỉnh Bình Thuận. Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lý Văn Vũ, chú tại huyện Phú Lương, Thái Nguyên về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Vào đầu tháng 1 năm nay, Vũ lên mạng xã hội mua súng côn, ổ xoay và 8 viên đạn.
Sau đó mang về bắn thử hai viên.
Tại khu vực xã Mỹ Lương, huyện Yên Lập, Phú Thọ. Ngày 15 tháng 1, trong quá trình bị truy bắt.
Về hành vi trốn thi hành án phạt tù của Tòa án Nhân dân huyện Phú Lương.
Đối tượng Vũ đã dùng khẩu súng trên bắn một phát để cản trở lực lượng công an.
Sau đó trốn vào vùng đồi núi huyện Yên Lập.
Tiến hành truy bắt trong tối ngày 15 tháng 1, công an đã bắt được Vũ.
Qua đấu tranh làm rõ, công an xác định Lý Văn Vũ chính là thủ phạm gây ra hàng chục vụ trộm cắp.
Trên địa bàn tỉnh Phú Thọ và tỉnh Yên Bái.
Vào lúc 9 h 20 phút ngày 2 tháng 5, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính và trật tự xã hội.
Công an tỉnh Vĩnh Long chủ công phối hợp với các lực lượng thuộc công an huyện Long Hồ.
Tiến hành kiểm tra bắt quả tăng một điểm đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ 8 đối tượng nam có liên quan.
Tạm giữ tăng vật phương tiện tại hiện trường gồm hai con gà, 5 cặp cựa sắt.
Cuộn băng keo đã qua sử dụng, một cân điện tử, 6 điện thoại di động.
Hai xe mô tô với tổng số tiền hơn 8 triệu đồng.
Điểm đánh bạc này do một người đàn ông sinh năm 1986 tổ chức tại khu đất trống.
Phía ngôi nhà thuộc ấp Hòa Lợi, xã Hòa Ninh, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cũng đang lập hồ sơ xử lý 7 đối tượng.
Đều ở huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vì hành vi đánh bạc.
Trước đó, qua công tác quản lý địa bàn, công an huyện Xuân Lộc bắt quả tang 7 đối tượng.
Đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức đánh bài xì rách tại nhà Đỗ Thành Tâm.
Ở xã Xuân Phú, thu giữ 10 bộ bài tay, 52 lá, một đĩa sành và ba xe máy.
Lực lượng công an thu giữ trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Tổng số tiền là 19 triệu đồng tiền mặt.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Xuân Lộc tiếp tục điều tra mở rộng.
Và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm nghiêm trọng đã khiến hơn 300 người phải nhập viện.
Ubnd tp Long Khánh, tỉnh Đồng Nai cũng đã đề nghị xử lý nghiêm.
Chủ cơ sở bánh mì, cá nhân liên quan đến vụ ngộ độc này.
Ngay sau khi tiếp nhận được thông tin vụ việc, Trung tâm Y tế thành phố Long Khánh.
Đã tiến hành kiểm tra cơ sở bánh mì trên.
Qua kiểm tra, cơ sở này không có giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm.
Do đó, đoàn kiểm tra đã yêu cầu cơ sở tạm ngưng hoạt động kinh doanh bánh mì.
Cho đến khi có kết luận của cơ quan thẩm quyền.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng trong việc tìm ra nguyên nhân.
Thưa quý vị, khu vực phía Nam và thành phố Hồ Chí Minh thì đang bước vào đợt nắng nóng gay gắt.
Không chỉ ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe mà còn ảnh hưởng đến an toàn thực phẩm.
Khiến cho người dân có nguy cơ bị ngộ độc cao.
Do đó, việc đảm bảo an toàn thực phẩm là điều hết sức cần thiết.
Với các cơ sở chế biến và kinh doanh.
Và bên cạnh đó thì người tiêu dùng cũng cần có thói quen sử dụng thực phẩm an toàn.
Để đảm bảo sức khỏe trong mùa nắng nóng.
Theo Sở An toàn thực phẩm Tp Hcm, đặc trưng thời tiết của mùa nắng nóng.
Là nhiệt độ cao cùng với độ ẩm cao.
Môi trường này là điều kiện thuận lợi cho các loại vi khuẩn phát triển.
Dẫn tới ô nhiễm hoặc dễ làm cho thức ăn ôi thiêu nếu không bảo quản cẩn thận.
Do đó, việc đảm bảo an toàn thực phẩm là điều hết sức cần thiết.
Với các cơ sở chế biến và kinh doanh.
Bên cạnh đó, người tiêu dùng cần có thói quen sử dụng thực phẩm an toàn.
Để đảm bảo sức khỏe trong mùa nắng nóng.
Vấn đề đáng chú ý là thói quen sử dụng thức ăn đường phố của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Nếu không đảm bảo vệ sinh, thực phẩm bày bán không bảo quản đúng.
Cũng gây ra ngộ độc thực phẩm.
Mình lấy thì nói chung là vấn đề là ở cái người mình bán thôi, là ví dụ như mình lấy chắc mình lấy cái thực phẩm thì nó ok một xíu, đừng có lấy mà nó tệ quá bán cho người ta cũng tội nghiệp. Mình cũng phải đảm bảo vệ sinh chứ, đảm bảo vệ sinh rồi đảm bảo an toàn chất lượng nữa.
Nhiều khi lỡ có sự cố gì mình phải chịu trách nhiệm người ta nữa.
Như là mình ăn quen thì mình sẽ biết cái người bán cho mình là như thế nào á chị.
Thì tất nhiên là ở ngoài thì nó sẽ có ví dụ như là bụi bẩn hơn là ở trong quán.
Nhưng mà trong quán thì cái giá nó cao hơn.
Nhưng mà quan trọng là ở ngoài đường phố thì mình biết cái chỗ nào mà nó an toàn thực phẩm.
Thì mình vào mình mua thôi.
Trước tình hình trên, Sở An toàn thực phẩm Tp hcm đã khuyến cáo.
Các cơ sở sản xuất, kinh doanh thực phẩm phải đảm bảo các điều kiện.
Để phòng chống ngộ độc thực phẩm, có địa điểm, diện tích thích hợp.
Có khoảng cách an toàn đối với nguồn gây độc hại, nguồn gây ô nhiễm.
Và các yếu tố gây hại khác, có đủ nước đạt tiêu chuẩn kỹ thuật phục vụ sản xuất.
Kinh doanh thực phẩm, có đủ trang thiết bị phù hợp để xử lý nguyên liệu chế biến.
Đóng gói, bảo quản và vận chuyển các loại thực phẩm khác nhau.
Phải duy trì điều kiện đảm bảo an toàn thực phẩm và lưu giữ hồ sơ về nguồn gốc.
Xuất xứ nguyên liệu thực phẩm, theo dõi chặt chẽ điều kiện bảo quản.
Và bảo đảm vệ sinh trong quá trình bảo quản.
Đối với người dân, Sở An toàn thực phẩm khuyến cáo nên chọn thực phẩm an toàn.
Rau phải tươi, quả ăn sống phải được ngâm rửa kỹ bằng nước sạch.
Đặc biệt, nấu chín kỹ thức ăn, bảo quản cẩn thận thức ăn đã nấu chín.
Công tác phòng chống ngộ độc thì cũng được đẩy mạnh.
Và đặc biệt là cái phòng, tức là ở những cái nơi mà có thể nói là cung cấp nhiều bữa ăn, nhiều nhiều cái phần ăn.
Tôi nói thí dụ như các suất ăn công nghiệp ở các công ty xí nghiệp.
Hoặc là ở trong trường học thì chúng tôi đều tiến hành hoạt động kiểm tra hết sức là quyết liệt.
Và chia làm nhiều đợt trong năm, cả định kỳ lẫn đột xuất.
Về thức ăn đường phố, đây là một cái mảng mà phải nói rất khó.
Bởi vì nó đi vào cái thói quen, nó đi vào cái đã gọi là nó một cái dạng giống như là truyền thống vậy đó.
Thì ở đây chủ trương của chúng ta không phải là chúng ta quản không được thì chúng ta dẹp, không có.
Nhưng mà đằng này là chúng ta phải làm sao để nâng chất cái thức ăn đường phố lên.
Thì chúng ta đã có rất nhiều những cái hoạt động.
Theo Sở An toàn Thực phẩm, khi gặp trường hợp người dân bị ngộ độc thực phẩm.
Cần kê nôn để hạn chế độc tố ngấm vào cơ thể.
Đây là biện pháp sơ cứu đầu tiên và chỉ thực hiện cho người bệnh còn tỉnh.
Trường hợp nặng hơn cần đưa bệnh nhân đến cơ sở y tế gần nhất hoặc gọi cấp cứu 115.
Sau đó cần giữ và bảo quản thực phẩm nghi ngờ gây ngộ độc thực phẩm.
Để gửi mẫu kiểm nghiệm tìm nguyên nhân, không sử dụng thực phẩm nghi ngờ gây ngộ độc.
Và cảnh báo những người xung quanh, báo ngay cho cơ quan chức năng.